Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã gửi đi thông báo tìm bị hại trong vụ án hình sự.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xảy ra tại khu dân cư số 1 Tây Nam, thị trấn Long Điền, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Do công ty cổ phần phát triển nhà Ô Cấp làm chủ đầu tư.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra xác định ông Hoàng Huy Hiển, đại diện theo pháp luật của công ty trên.
Đã ký kết các hợp đồng góp vốn với khách hàng các nền đất thuộc dự án khu dân cư số 1 Tây Nam thị trấn Long Điền, huyện Long Điền.
Nhưng đem các quyền sử dụng đấy trên thế chấp cho ngân hàng để vay tiền, sau đó mất khả năng trả nợ, đến giai đoạn không bàn giao được nền đất.
Và giấy chứng nhận quyền sử dụng đất gây thiệt hại cho các khách hàng ký hợp đồng góp vốn.
Để phục vụ công tác điều tra, xử lý tội phạm và đảm bảo quyền lợi cho các bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thông báo những ai là bị hại hoặc có quyền lợi liên quan đến vụ án đề nghị liên hệ đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để được tiếp nhận giải quyết theo quy định của pháp luật.
Mọi thông tin xin liên hệ địa chỉ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, số 15 đường Trường Trinh.
Phường Phước Trung, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Số điện thoại 0245 3852 578, điều tra viên Lê Quốc Hương, số điện thoại.
điều tra viên nguyễn phương nam số điện thoại chín trăm ba mươi tám tám mươi tám bảy trăm mười một